Anh NVD, trú tại Quảng Ninh, có phản ánh tới báo chí, trong thời gian chấp hành án phạt tù, đã bị một giám đốc chi nhánh của công ty cổ phần chứng khoán VPS giả mạo các giấy tờ chứng thực, rút sạch nhiều tỷ đồng trong tài khoản.
Anh NVD, sinh năm 1979 ở Quảng Ninh cho biết, vào năm 2020, anh có sở hữu 34.000 trái phiếu trị giá 3,4 tỷ đồng của công ty cổ phần Azura.
Đồng thời, được bà TTTH, thời điểm đó là giám đốc VPS, chi nhánh ở Quảng Ninh, trực tiếp chăm sóc, tư vấn thủ tục.
Vào ngày 28 tháng 4 năm 2020, anh NVD ký hợp đồng mua bán trái phiếu để bán số trái phiếu nêu trên cho VPS với số tiền hơn 3,5 tỷ đồng và được thanh toán toàn bộ vào tài khoản chứng khoán mở tại VPS.
Từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 4 năm 2023, anh Đê phải chấp hành án phạt tù.
Đáng chú ý, sau khi chấp hành hình phạt xong, anh D đến VPS chi nhánh Quảng Ninh để rút tiền thì phát hiện không còn tiền trong tài khoản.
Theo bảng kê chuyển tiền ngày 22 tháng 7 năm 2022, toàn bộ số tiền đã được chuyển tới một người mà anh D không hề quen biết.
Anh NVD cho biết thêm, chính bà TTTH đã thay tôi làm lệnh chuyển tiền bằng hợp đồng ủy quyền được công chứng. Điều đặc biệt là chữ ký trong hợp đồng này không phải của anh.
Vào năm 2022, anh vẫn đang chấp hành án phạt tù.
Trong trại giam thì không thể ra ngoài để ký được.
Hơn 10 tháng nay, anh đã rất nhiều lần liên hệ với bà Hát.
Bà Hát thừa nhận làm giả giấy tờ, tài liệu để rút tiền, mong muốn tự giải quyết nhưng chỉ hứa hẹn rồi né tránh.
Liên quan đến vụ việc này, Sở Tư pháp tỉnh Quảng Ninh cho biết, kết quả xác minh tại biên bản ngày 18 tháng 1 năm 2024 cho thấy.
Quá trình thực hiện chứng thực, công chứng viên Nguyễn Thị Thương đã không thực hiện đầy đủ trình tự, thủ tục về chứng thực chữ ký.
Thiếu sự kiểm tra, đối chiếu bản chính.
Dẫn đến việc giả mạo chữ ký, chữ viết trong văn bản chứng thực chữ ký.
Cơ quan này kết luận, việc công dân tố cáo văn phòng công chứng Nguyễn Thị Thương là có cơ sở.
Thế nên đã chuyển hồ sơ, vụ việc sang cơ quan cảnh sát điều tra, Công an tỉnh Quảng Ninh để xem xét giải quyết.
Trong khi đó, theo thông tin của báo Lao động, vào giữa tháng 3 năm 2024.
Phía chứng khoán VPS cho biết, sau khi nhận được phản ánh của khách hàng NVD, đã thực hiện rà soát hồ sơ, tài liệu và hệ thống của công ty.
Theo hồ sơ lưu trữ thể hiện, các giao dịch đều đang tuân thủ các tiêu chuẩn của VPS và quy định pháp luật chuyên ngành.
Phía VPS cho biết thêm, theo đề nghị của khách hàng NVD, VPS đã nhiều lần liên hệ với bà TTTH đến làm việc nhưng không liên lạc được.
Bên cạnh đó, VPS cũng đã trao đổi với khách hàng NVD về việc trình báo vụ việc tới cơ quan cảnh sát điều tra có thẩm quyền.
Nhằm bảo vệ quyền lợi cho khách hàng.
Còn theo văn bản phúc đáp vào ngày 5 tháng 12 năm 2023.
Được VPS gửi tới anh NVD cho biết liên quan đến các giao dịch chuyển tiền trên tài khoản chứng khoán của anh D.
VPS đã ghi nhận các giao dịch được thực hiện trên ứng dụng Smart One từ tài khoản trực tuyến của quý khách.
Các thao tác sử dụng và giao dịch trực tuyến đều không ghi nhận vấn đề bất thường và tuân thủ theo đúng trình tự xử lý của hệ thống.
Phía VPS cũng cho biết đã tiến hành các thủ tục cần thiết để trình báo vụ việc đến cơ quan chức năng theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến vụ việc tương tự.
Khách hàng gửi tiền vào ngân hàng nhưng bị bốc hơi một cách khó hiểu.
Mới đây, phản ánh tới báo chí, bà VTKO, cư trú tại Hà Nội cho hay.
Tháng 3 năm 2021, bà được cán bộ Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải MSB tư vấn mời mở tài khoản ngân hàng.
Đáng chú ý, tài khoản này được mở nhưng do ngân hàng MSB quản lý.
Để báo cáo số dư cuối ngày và cuối tháng, phục vụ cho việc tính chỉ số giá chứng khoán của MSB.
Tài khoản không được khách hàng quản lý trên app điện thoại.
Tiền gửi của khách hàng có kỳ.
Hạn tham gia 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần, 4 tuần.
Hết kỳ hạn gửi, khách hàng có nhu cầu rút gốc và lãi.
Hoặc muốn gia hạn thì thông báo cho MSB trước một ngày.
Để tạo sự tin tưởng cho khách hàng.
Nhân viên MSB đã mời bà O đến trụ sở ngân hàng tại số 54 Nguyễn Chí Thanh, Hà Nội để tham quan.
Từ ngày 30 tháng 3 năm 2021, bà O đã nhiều lần chuyển tiền vào tài khoản trên.
Mỗi lần chuyển tiền đều nhận được giấy xác nhận thông tin tài khoản, số dư tài khoản.
Trên giấy xác nhận.
Đều có chữ ký của những người có thẩm quyền là các giám đốc trung tâm khách hàng cá nhân.
Hoặc giám đốc chi nhánh ký và đóng dấu đỏ của ngân hàng MSB.
Cụ thể, một trong số những cá nhân đó là ông Nguyễn Minh Hưng, ông Nguyễn Việt Dũng, bà Bùi Thị Hoài Anh.
Những người từng là giám đốc trung tâm khách hàng cá nhân hoặc giám đốc chi nhánh.
Thế nên bà hoàn toàn không mảy may nghi ngờ.
Sau nhiều lần chuyển tiền vào tài khoản và một lần rút gốc.
Số dư tài khoản của bà O đến ngày 5 tháng 10 năm 2023 là 27,7 tỷ đồng.
Theo xác nhận của ngân hàng. Tuy nhiên, vào ngày 12 tháng 10 năm 2022.
Bà O yêu cầu sau khi tài khoản từ khi mở thì phát hiện tài khoản chỉ còn số dư 46.300.
Trên bảng sao kê tài khoản thể hiện rất nhiều giao dịch chuyển.
Rút tiền không phải do bà O yêu cầu thực hiện.
Ngoài ra, số dư trên sao kê không đúng với số dư MSB thông báo trên các giấy xác nhận thông tin tài khoản.
Số dư tài khoản hoặc email do MSB cung cấp, gửi cho bà O tại thời điểm tương ứng.
Tương tự trường hợp bà O.
Là câu chuyện của bà Nguyễn Thị Lân, trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Khách hàng gửi số tiền là 58,65 tỷ đồng cũng biến mất.
Tài khoản này được bà Lân mở vào tháng 3 năm 2021.
Cũng do MSB quản lý, để báo cáo số dư cuối ngày và cuối tháng phục vụ cho việc tính chỉ số giá chứng khoán của MSB.
Bà Lân cho biết tài khoản này không mở được app trên điện thoại.
Tiền gửi theo kỳ hạn tham gia 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần, 4 tuần.
Khi hết kỳ hạn gửi.
Tôi có nhu cầu rút gốc và lãi hoặc muốn gia hạn kỳ gửi thì thông báo cho MSB trước một ngày.
Đến ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Số dư tiền gửi của bà Nguyễn Thị Lân theo giấy xác nhận thông tin tài khoản do MSB chi nhánh Thanh Xuân xác nhận là 58,65 tỷ đồng.
Sau thời điểm đó, bà Lân cho hay không thực hiện giao dịch gửi tiền hay rút tiền nào khác.
Tuy nhiên, đến ngày 12 tháng 10 năm 2023.
Khi bà Nguyễn Thị Lân đến MSB.
Yêu cầu được sao kê từ khi mở tài khoản.
Bà hốt hoảng thấy tài khoản 58,65 tỷ đồng của mình chỉ còn 93.640 đồng.
Bà Nguyễn Thị Lân cho biết thêm.
Trên bảng sao kê tài khoản thể hiện rất nhiều giao dịch chuyển rút tiền không phải do tôi yêu cầu thực hiện.
Ngoài ra, số dư trên sao kê không đúng với số dư MSB thông báo trên các giấy xác nhận thông tin tài khoản.
Số dư tài khoản do MSB cung cấp cho tôi tại thời điểm tương ứng.
Bà Lân khẳng định không có bất cứ hành động nào liên quan đến các giao dịch chuyển rút tiền.
Và không ký bất kỳ một lệnh chuyển rút tiền nào tại MSB sau ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Thời điểm ngân hàng xác nhận số dư là 58,65 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ việc, phía MSB thông tin, trong quá trình tra soát hoạt động.
Đánh giá cán bộ định kỳ tại các chi nhánh.
Ngân hàng phát hiện có dấu hiệu bất thường liên quan đến một số cán bộ nhân viên với một nhóm khách hàng.
Có quan hệ mật thiết với nhau trước khi tham gia MSB.
Và đã cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng để làm rõ.
MSB cho biết vụ việc đã được công an thành phố.
Hà Nội thụ lý, khởi tố vụ án và đang trong quá trình điều tra.
Chúng tôi đã và đang phối hợp với các cơ quan chức năng trong phạm vi được yêu cầu.
Đồng thời khẳng định sẽ tôn trọng kết luận và phán quyết cuối cùng của cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Liên quan đến vụ việc trên, tại buổi họp báo vào chiều qua ngày 28 tháng 3.
Thông tin tình hình kinh tế xã hội quý I năm hai nghìn hai mươi.
Công an tp Hà Nội đã có thông tin về việc khách hàng mất tiền.
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội cho biết.
Ngày 10 tháng 10 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra đã tiếp nhận tin báo của ngân hàng MSB.
Về việc phát hiện nhân viên là Bùi Thị Hoài Anh, sinh năm.
1984, là giám đốc chi nhánh ngân hàng MSB Thanh Xuân, có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt 165 tỷ đồng.
Ngày 18 tháng 10 năm 2023, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, bắt tạm giam Bùi Thị Hoài Anh.
Qua đó, xác định 8 bị hại với số tiền là
Hiện nay, cơ quan công an đã áp dụng các biện pháp thu hồi tài sản để trả lại cho bị hại.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng thông tin thêm, đến nay chưa xác định có đồng phạm, cơ quan công an đang tiếp tục xác minh.